Người đăng ảnh trẻ em lên các trang mạng xã hội mà không xin phép có thể sẽ phải hầu tòa.
Đây là thông tin mà nhiều người đang dùng các trang mạng xã hội tại Việt Nam đặc biệt quan tâm.
Thông tin này xuất hiện khi Luật Trẻ Em 2016 được Quốc hội thông qua và chính thức có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2017. Vậy chúng ta cần phải có cái nhìn và hiểu thế nào về luật mới này?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi. Ngày nay, nhiều bậc phụ huynh thường đăng tải.
Hình ảnh, thông tin con em mình lên các trang mạng xã hội như một sở thích mà không cần biết các em có đồng tình với việc đó hay không. Nếu như việc làm này trước đây được xem là chuyện bình thường, đơn giản thì nay.
Đã trở thành một câu chuyện khác khi những hành vi kể trên được coi là phạm pháp nếu việc đăng tải chưa được sự đồng ý của chính các em. Việc mà Quốc hội ra cái luật trẻ em này và cũng đã quy định, có những điều quy định rất rõ ràng đối với những trường hợp bị xâm phạm về đời sống riêng tư cũng như bí mật cá nhân.
Đều có quyền khởi kiện, ngay cả bố mẹ xâm phạm cũng có quyền khởi kiện.
Việc khởi kiện sẽ thông qua người đại diện hợp pháp cũng như là người giám hộ.
Tôi khẳng định trẻ em có quyền kiện đối với những cái việc là bị xâm hại hình ảnh.
Với cái quy định này thì nó lại phù hợp với hiến pháp năm 2013.
Cũng như là Bộ luật dân sự năm 2015 về quyền nhân thân đối với con người.
Là mẹ của một bé gái.
Mới hơn 3 tuổi, chị Nguyễn Thu Hà ở phố Pháo Đài Láng, Hà Nội.
Cũng đặc biệt quan tâm với những thông tin về luật trẻ em hai nghìn mười chín.
Vừa chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2000.
Nhanh chóng bước qua những cảm giác lo ngại ban đầu.
Chị Hà đã chủ động tìm hiểu những thông tin và trang bị kiến thức.
Cho chính mình xung quanh luật mới này.
Theo tôi thì cái việc mà đưa ảnh con của mình lên trên trang mạng cá nhân.
Thì giới hạn tuổi là đúng.
Bởi vì khi mà con đến một cái lứa tuổi nào đó.
Thì con bắt đầu có những cái ý thức về cái quyền riêng tư cá nhân của mình.
Ví dụ như là khi mà bố mẹ đưa ảnh con lên thì thấy là con dễ thương chẳng hạn.
Nhưng mà bản thân con thì con thấy là cái hành động ấy của con là rất là ngốc nghếch chẳng hạn.
Ngoài cái việc là làm cho con xấu hổ ảnh hưởng đến tâm lý của con.
Thì có thể là bố mẹ sẽ vô tình làm lộ cái thông tin.
Và những cái thông tin đấy nếu mà để những cái người mà có mục đích không tốt.
Họ lợi dụng và họ biết được cái thông tin thì có thể là ảnh hưởng tới con.
Trong luật trẻ em lần này.
Cũng có những quy định rõ về quyền được tham gia ý kiến.
Vào các vấn đề liên quan đến trẻ em của trẻ khi 7 tuổi.
Những quyết định trong gia đình, nhà trường.
Thậm chí những quyết định của cơ quan nhà nước khi ra các chính sách pháp luật.
Đều phải tham khảo ý kiến của trẻ em, đặc biệt là trẻ từ đủ 7 tuổi trở lên.
Khi xây dựng luật thì các nhà làm luật bao giờ cũng xác định.
Cũng xác định về cái độ tuổi để chịu trách nhiệm về pháp luật.
Đối với những.
Trường hợp.
Đối với trường hợp này là quy định 7 tuổi.
Bởi vì là các nhà khoa học cũng như là tính toán đến cái tâm sinh lý của người trẻ.
Khi mà người trẻ đủ 7 tuổi là người ta đã nhận thức được cái thế giới xung quanh.
Người ta nhận thức được cái có những cái quan điểm riêng.
Có những cái ý kiến riêng đối với sự việc, hiện tượng mà xảy ra.
Cho nên là quy định 7 tuổi là phải hỏi ý kiến của trẻ.
Trong cái nguyện vọng cũng như là cái tâm tư.
Hay là cái ý kiến của trẻ ra sao đối với cái việc người lớn định làm.
Nhằm hỗ trợ các em có thể giải quyết các vướng mắc.
Nếu nhận thấy các hành vi có nguy cơ xâm hại đến quyền riêng tư cá nhân.
Trong luật mới này đã có cơ chế để trẻ em có thể bày tỏ ý kiến.
Nguyện vọng, gửi thông tin mà các em cho rằng bất lợi đối với các em bằng hai biện pháp hỗ trợ.
Các em có thể cung cấp thông tin về hành vi gây bất lợi cho mình.
Kể cả của bố mẹ, đến một tổ chức mà luật quy định.
Đó là Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Các em có thể gọi điện đến Tổng đài Quốc gia về trẻ em với đầu số 1.
Đây là điện thoại tư vấn, hỗ trợ cho trẻ do Cục Bảo vệ, chăm sóc trẻ em.
Thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vận hành.
Ngay lập tức, các cơ quan chức năng sẽ có những biện pháp kết nối với chính quyền sở tại bảo vệ các.
Em tốt nhất để đưa các hành vi gây tổn hại đến các em ra trước pháp luật.